Cụ thể, sau một thời gian theo dõi vào sáng sớm ngày 18 tháng 3 tại quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng phối hợp nhanh chóng áp sát quật ngã một đối tượng đang mang một bao tải màu xanh từ dưới bờ vực đi lên.
Bên trong có 15 bao ni lông màu vàng là ma túy đá, trọng lượng 15 kg.
Bước đầu Mùa khai nhận vận chuyển số ma túy này từ Lào vào Việt Nam để giao cho một người Việt với giá đã thỏa thuận là
Đối tượng cầm đầu đường dây mua bán heroin trực tiếp đi lấy ma túy từ các tỉnh phía Bắc và mang về thành phố Đà Nẵng.
Đưa cho các chân rết đắc lực bán lại cho các con nghiện ở Quảng Nam cũng đã bị lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Đà Nẵng tiến hành bắt giữ.
Đó là Nguyễn Kỳ, 49 tuổi, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Khi lực lượng chức năng ập vào địa chỉ nhà trọ thuộc phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, đã bắt quả tang Kỷ cùng chân rết.
Đang phân chia ma túy dạng heroin, thu giữ tại chỗ hơn 100 g heroin đã được phân nhỏ, gần 400 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều xe máy, ô tô, điện thoại di động phục vụ cho việc mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện các đối tượng chính trong đường dây đã bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang phối hợp cùng lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân cái chết của bà Trương Thị Tuyết Nga, 43 tuổi, ngụ tại xã Đông Hà, Đức Linh, tại chòi rẫy của gia đình.
Chồng nạn nhân là ông Huỳnh Văn Ánh, 45 tuổi, cũng đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Long Khánh trong tình trạng nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, vợ chồng ông Ánh có vườn tiêu rộng 5 hectare.
Vào sáng ngày 18 tháng 3, vợ chồng ông Ánh vào vườn tiêu để trả tiền và đãi cơm những nhân công hái tiêu.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, một người làm công vào tròi dãy để uống nước thì phát hiện bà Nga nằm chết tại bếp.
Riêng ông Ánh bị thương nặng với nhiều vết thương trên người và được đưa đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng đã phong tỏa hiện trường tiến hành điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào ngày hôm qua giữa một xe khách và xe cứu hỏa trên đường đi làm nhiệm vụ.
Tại điểm gần trạm thu phí Thường Tín, xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Sáng nay, Phó Giám đốc Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hà Nội cho biết một cảnh sát phòng cháy và chữa cháy bị đa chấn thương đã tử vong.
Một cảnh sát khác cũng đang được điều trị trong tình trạng bị thương nặng do vỡ xương quai xanh.
Ngoài ra, những trường hợp bị thương khác đang được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai đã cơ bản hồi phục và được xuất viện.
Trước đó, trên đường đi thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, xe chữa cháy cứu nạn.
Cứu hộ của cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hà Nội đã va chạm với xe khách mang biển kiểm soát 29B 78843 tại địa điểm trên.
Vụ va chạm đã làm 11 người trên hai xe bị thương.
Liên quan đến vụ tai nạn này, nhiều ý kiến cho rằng xe chữa cháy không được đi ngược chiều.
Tuy nhiên, theo Luật Giao thông Đường bộ năm 2008, điều 22 quy định xe cứu hỏa khi làm nhiệm vụ được phép đi ngược chiều cùng nhiều quyền ưu tiên khác.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn gửi Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Công an, Bộ Thông tin.
Và truyền thông đề nghị cùng hỗ trợ vào cuộc xác minh, ngăn chặn xử lý những thông tin thất thiệt.
Xung quanh phương pháp sinh con thuận tự nhiên được đăng tải trên mạng xã hội thời gian qua.
Trong đó, Bộ Y tế đề nghị Bộ Công an chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra xác minh mức độ xác thực.
Về các trường hợp sinh con theo phương pháp thuận tự nhiên đã được đăng tải trên mạng xã hội.
Trong đó có Facebook Minh Phương phản ánh về trường hợp tử vong cả mẹ và con.
Đồng thời xử lý các cá nhân tập thể theo quy định của pháp luật trong việc đăng tải thông tin thất thiệt.
Phản khoa học nếu có, ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của người dân, gây hoang mang dư luận xã hội.
Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.